Để đấu tranh ngăn chặn tệ nạn ma túy diễn ra tại các tụ điểm vui chơi giải trí, ngoài trách nhiệm của lực lượng công an, cần sự vào cuộc của mỗi gia đình và toàn xã hội trong việc tích cực tham gia vào công tác đấu tranh phòng chống tội phạm cũng như quản lý giáo dục con em mình tránh xa tệ nạn ma túy.
Công an huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc, tạm giữ 10 đối tượng và thu giữ hơn 200 triệu đồng tiền tang vật.
Bất ngờ ập vào căn nhà của Nguyễn Văn Minh, địa chỉ thuộc ấp 3 xã Tân Bình, lực lượng chức năng bắt quả tang 10 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Ổ bạc này do Nguyễn Văn Đó sinh năm 1980 đứng ra tổ chức.
Còn tại tỉnh Bến Tre, đột kích vào tụ điểm đánh bạc tại khu đất trống thuộc ấp Phước Tân, xã Tam Phước, huyện Châu Thành, đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành phát hiện và bắt quả tang một nhóm đối tượng tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Lực lượng công an đã bắt được 11 đối tượng tại hiện trường, tạm giữ 5 con gà, 33 xe mô tô với số tiền gần 20 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan, đồng thời lập biên bản vi phạm, thu giữ tăng vật và đưa các đối tượng về cơ quan công an.
Để tiếp tục điều tra xử lý.

để tiếp tục điều tra xử lý